Tại thành phố Hồ Chí Minh, việc chuẩn bị nguồn hoa cây cảnh cung cấp cho thị trường hoa kiểng đã diễn ra hết sức sôi động.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tết năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổ chức hai hội chợ hoa xuân, 130 chợ hoa Tết.
Thời điểm này, các hộ nông dân trồng hoa Củ Chi, Gò Vấp, Thủ Đức, Hóc Môn đang tất bật để đưa hoa xuống chợ.
Các chợ hoa còn kết nối với các địa phương lân cận, đưa hoa, kiểng về phục vụ Tết cho thị trường thành phố.
Như tỉnh Lâm Đồng, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.
Để chuẩn bị cho cái thị trường Tết thì trước khoảng 1 tháng đến 2 tháng là huyện kết nối với các cái đơn vị ở thành phố Hồ Chí Minh.
Để mà có những cái tiếp nhận những cái phân lô chuẩn bị cho cái hội chợ hoa Tết, tạo điều kiện cho người dân của địa phương.
Có điều kiện đem sản phẩm của mình.
để phục vụ cho Tết cho bà con nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Dự kiến Tết năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ khoảng 600.000 đến 700.000 chậu hoa mai.
Chậu hoa ngắn ngày và khoảng 150 triệu cành hoa các loại như cúc, cẩm chướng, ly, cát tường, hồng.
Trong đó, 4 chợ kinh doanh hoa lớn là Hồ Thị Kỷ, Đầm Sen, Bình Điền, Thủ Đức.
Cung ứng cho thị trường khoảng 80% lượng hoa, tăng hơn 20% so với Tết năm 2019.
Hồ điệp thì năm nay thì từ 250 đến 300 ngàn.
Một cây. Còn ngọc điểm như là ngọc điểm mình vô trụ như vậy á, 5 triệu hoặc 4 triệu một gốc.
Giá cũng ổn định như năm rồi à, chứ không có tới 22 á, trở lên chị mới bán được.
Thị trường năm hoa năm nay dao động hơn năm ngoái nhiều ạ.
Và giá cả năm nay có thể nhích lên một tí so với năm ngoái.
Tại vì mặt hoa năm nay rất đẹp, mà bền hơn năm ngoái.
Ngoài các loại hoa quen thuộc, dịp Tết năm nay có thêm một số loại hoa mới.
Như cúc đồng tiền mini, cúc tía, vân vân.
Chi phí đầu vào cũng không tăng nhiều so với.
Năm trước nên giá cả các mặt hàng hoa Tết năm nay được dự báo sẽ ổn định.